Trước đó khoảng 0 giờ 50 phút sáng ngày 20 tháng 1, tàu cá của ông Nguyễn Văn Hiếu, sinh năm 1971 ở thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định, đang đậu tại bến xí nghiệp đóng tàu sắt thuộc công ty cổ phần thủy sản Hoài Nhơn thì bất ngờ bốc cháy. Sau đó đám cháy lan ra hai tàu cá đậu bên cạnh. Ba xe chữa cháy, hai máy bơm và gần 30 cán bộ chiến sĩ được điều động đến hiện trường để dập lửa. Sau hơn 2 giờ, đám cháy được khống chế nhưng gây thiệt hại lớn, toàn bộ cabin tàu bị thiêu rụi hoàn toàn. Lúc 2 giờ 20 phút sáng ngày 23 tháng 1, tại thôn Đạ Ti, xã Đạ Đờn, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng, đã xảy ra một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng, thiêu rụi hoàn toàn căn nhà và tài sản bên trong của gia đình ông Thơ Ba, sinh năm 1979. Đây là hộ nghèo người đồng bào dân tộc thiểu số của xã Đạ Đờn. Nguyên nhân của vụ hỏa hoạn được xác định là do chập điện gây ra. Ước tính thiệt hại hơn 200 triệu đồng, khiến gia đình gặp nhiều khó khăn, không có chỗ ở. Chính quyền địa phương cũng đã vận động hỗ trợ lương thực, thực phẩm và 31 triệu đồng cho gia đình ông Thơ Ba. Thưa quý vị và các bạn, thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán, tình hình cháy nổ thường có diễn biến rất phức tạp. Thực hiện chỉ đạo của đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an về mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, bảo vệ tuyệt đối an toàn Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ đã thành lập nhiều đoàn đi kiểm tra công tác thường trực sẵn sàng chiến đấu tại các đơn vị cảnh sát phòng cháy chữa cháy trên toàn quốc.
Qua đó, tiếp tục rà soát, đánh giá và quán triệt tinh thần cho cán bộ chiến sĩ quyết tâm ứng trực, hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao, bảo đảm cho nhân dân vui xuân đón Tết an toàn.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Bắc Ninh.
Đoàn kiểm tra của Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an đã tiến hành kiểm tra đột xuất công tác thường trực sẵn sàng chiến đấu tại đơn vị này.
Triển khai đội hình chiến đấu với kỹ chiến thuật, phương án chỉ huy đặt ra.
Kiểm tra việc sử dụng máy bơm khiêng tay và mặt nạ dưỡng khí để bảo đảm an toàn cho cán bộ chiến sĩ khi tham gia chữa cháy trong thực tế.
Thời điểm này, tại các đơn vị cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cán bộ chiến sĩ ứng trực 100% quân số.
Để bảo đảm ổn định tình hình an ninh trật tự, tình hình cháy nổ tại các địa phương, các địa bàn trọng điểm.
Lãnh đạo Bộ Công an chỉ đạo Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ chủ động xây dựng kế hoạch.
Quán triệt các đơn vị địa phương thường trực sẵn sàng chiến đấu, thực hiện tốt công tác bảo quản, bảo dưỡng phương tiện.
Huy động tối đa lực lượng, phương tiện, thiết bị, nguồn nước, chất chữa cháy, không để bị động bất ngờ.
Kịp thời xử lý các tình huống cháy nổ ngay từ lúc mới phát sinh theo đúng phương châm bốn tại chỗ.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bắc Ninh cũng đã sớm tiến hành kiểm tra trên 20 lượt các đội chiến đấu.
Qua đó chỉ ra và chấn chỉnh, có phương án rèn luyện, nâng cao hiệu quả công tác thường trực sẵn sàng của cán bộ chiến sĩ.
Kỹ năng thao tác sử dụng phương tiện, tâm lý khi tham gia chữa cháy.
Qua kiểm tra đội chữa cháy thì chúng tôi thấy rằng là.
Các đơn vị chữa cháy của chúng tôi đã thực hiện rất nghiêm túc mệnh lệnh của lãnh đạo bộ.
Và chỉ thị của lãnh đạo bộ cũng như là mệnh lệnh của đồng chí cục trưởng.
Để chúng ta bảo vệ tuyệt đối cái Tết an toàn cho nhân dân.
Tinh thần, thái độ và tác phong của cán bộ chiến sĩ nhanh nhẹn, khẩn trương, nhiệt huyết.
Trong cái điều kiện mà dịch Covid cũng như là hoàn cảnh của nhiều cán bộ chiến sĩ còn gặp nhiều khó khăn trắc trở.
Tuy nhiên là với tấm lòng mà vì nhân dân phục vụ, tôi thấy rằng là.
Các đồng chí đã vượt qua mọi khó khăn, chỉ huy đơn vị đã quan tâm đến các chiến sĩ.
Và động viên được tinh thần sẵn sàng chiến đấu rất là tốt.
Đơn vị cũng đã tham mưu công tỉnh xây dựng kế hoạch kiểm tra công tác thường trực sẵn sàng chiến đấu.
Của các lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp cũng như là lực lượng chữa cháy cơ sở, đặc biệt có cơ sở trọng điểm.
Đặc biệt trong hàng ngày lễ Tết thì công tác kiểm tra sẵn sàng thực chiến đấu càng được chú trọng.
Trong năm 2000, cả quá trình 2021 thì đơn vị đã tổ chức kiểm tra 20 lượt.
Trong đó có các đội chữa cháy khu vực của phòng và các doanh nghiệp trọng điểm.
Trong đợt cao điểm này thì càng lễ Tết thì là công tác thường trực sẵn sàng chiến đấu.
Đơn vị xác định là càng được chú trọng và quan tâm.
Chỉ ra nhiều cái vấn đề của các cán bộ chiến sĩ về công tác thường trực sẵn sàng chiến đấu.
Về kỹ năng thao tác sử dụng các phương tiện được đội được trang bị.
Tâm lý, rồi thì các kỹ chiến thuật và các vật tư phương tiện có đảm bảo công tác tuyên truyền chiến đấu không.
Qua đó thì các đội chiến đấu của đơn vị cũng đã khắc phục triệt để.
Năm 2021, số vụ cháy trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh được kiềm chế với 23 vụ.
Tuy nhiên, dự báo thời điểm trước, trong và sau Tết, tình hình cháy nổ trên địa bàn có thể có những diễn biến phức tạp.
Công tác trực tiếp nhận thông tin báo cháy, sự cố, tai nạn.
Được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đặc biệt chú trọng.
Trong đó, việc đưa vào sử dụng, khai thác ứng dụng cảnh báo cháy nhanh.
Sẽ giúp cho chỉ huy đơn vị điều động phương tiện, lực lượng đến hiện trường nhanh, kịp thời và hiệu quả hơn.
Quyết tâm giảm thiểu tối đa thiệt hại do cháy gây ra trong dịp Tết Nguyên đán.
Lắp đặt hệ thống cảnh báo cháy nhanh như thế này khi có sự cố xảy ra.
Thì lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy sẽ rất dễ dàng xác định điểm xuất phát cháy.
Cùng với đó là những trường thông tin liên quan đến đường giao thông.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy ứng trực ở khu vực gần nhất, công an phường, bệnh viện.
Và cả hệ thống nguồn nước để phục vụ công tác chữa cháy.
Và nhờ vậy thì việc điều động phương tiện, lực lượng phục vụ công tác chữa cháy sẽ hiệu quả hơn rất nhiều.
Bắc Ninh hiện tập trung 11 khu, cụm công nghiệp tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ rất lớn.
Đặc biệt vào những tháng cuối năm, việc khôi phục sản xuất kinh doanh sau dịch được đẩy mạnh.
Lượng hàng hóa tồn chứa tăng cao. Công tác giả soát địa bàn, kiểm tra, hướng dẫn cơ sở.
Cũng đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy chủ động từ sớm.
Qua đó phát hiện các vi phạm và có biện pháp xử lý kịp thời theo quy định của pháp luật.
Thì ngay từ đầu năm chứ không phải là đợt cao điểm, đơn vị đã tham mưu giám đốc công an tỉnh.
Xây dựng kế hoạch tổng kiểm tra cả năm. Từ đó thì có cái từ trong công tác kiểm tra đấy.
Có công tác điều tra cơ bản, rà soát địa bàn, phân định rõ từng loại hình cơ sở.
Theo từng phụ lục của Nghị định 136 Chính phủ cũng như là các tính chất nguy hiểm cháy nổ với từng loại.
Từ đó thì đơn vị cũng đã tham mưu triển khai kế hoạch kiểm tra từng quý, 6 tháng và một năm.
Trong năm nay 2021 thì công an tỉnh gồm có cả công an cấp huyện phụ trách quản lý phòng cháy.
Thì đã xử lý vi phạm hành chính đến nộp kho bạc nhà nước trên 11 tỷ.
Tạm đình chỉ hoạt động hơn 200 cơ sở doanh nghiệp.
Chia sẻ với khó khăn của doanh nghiệp, các hộ gia đình bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Công tác tuyên truyền, hướng dẫn vẫn đang được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tiếp tục duy trì.
Để người dân hiểu, nâng cao hơn ý thức trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Không để cháy nổ xảy ra để nhân dân đón Tết được trọn vẹn và ý nghĩa.
Thưa quý vị và các bạn, với nhiệm vụ được giao, những người chiến sĩ công an nhân dân.
Trong đó có cán bộ chiến sĩ của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Thường đón Tết ở đơn vị để bảo đảm công tác thường trực sẵn sàng chiến đấu.
Xa nhà và đón Tết cùng đồng đội, dù có thể có những nỗi niềm riêng.
Nhưng những người lính chữa cháy vẫn xem đó là điều bình thường.
Bởi an toàn, sự bình yên của người dân mới là điều quan trọng nhất.
Hãy cùng chúng tôi lắng nghe chia sẻ của các cán bộ chiến sĩ.
Đã có hoa đào, cây quất. Tết ở đơn vị cũng được chuẩn bị đầy đủ và ấm cúng.
Nhiều mong ước cho một năm mới bình an được gửi gắm.
Với những cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đón Tết xa nhà đến bây giờ đã trở thành một thói quen.
Trên 20 năm về lĩnh vực chữa cháy thì việc xa nhà của chúng tôi là bây giờ là cảm giác như thói quen.
Công việc hàng ngày chúng tôi là thực hiện chứ không phải gì riêng năm nay.
Với năm nay tình hình dịch Covid, tuy người dân không tham gia tụ tập đông người ngoài trời.
Cũng hạn chế đến những cái việc sự cố tai nạn.
Nhưng chúng tôi vẫn phải đảm bảo về công tác thường trực.
Trong đó các chiến sĩ trẻ phải gắn bó nhiệt huyết trong công tác thường trực.
Lúc nào cũng khuyên các cháu, các em là đây là một nhiệm vụ của Đảng và Nhà nước giao.
Đấy là chức trách nhiệm vụ, chúng ta cũng rất tự hào về cái nhiệm vụ của chúng ta, chứ không so bì.
Tuy là phải đón Tết xa nhà.
Nhưng mà được Đảng ủy, lãnh đạo đơn vị tạo điều kiện thì trong quá trình đón Tết thì anh em cũng tổ chức các hoạt động.
Tạo cho cái không khí ấm cúng, là giảm bớt cái nỗi buồn nhiều khi đối với những chiến sĩ trẻ.
Đặc biệt là chiến sĩ mới vào ngành.
Đối với những anh em mà cũng đã có vài năm ở lại trực Tết rồi thì cũng điều đó cũng thấy là bình thường.
Và đấy là một cái nhiệm vụ mà anh em cũng thấy tự hào.
Vui đón năm mới nhưng không quên nhiệm vụ.
Những người lính chữa cháy đã sẵn sàng nhận và hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao.
Để nhân dân đón Tết được bình yên.
Để bảo đảm cho nhân dân vui xuân đón Tết an toàn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã sẵn sàng và chủ động trong mọi tình huống.
Còn về phía người dân.
Cách chia sẻ ý nghĩa nhất với cán bộ chiến sĩ.
Đó chính là mỗi người hãy là một chiến sĩ trên mặt trận phòng cháy chữa cháy.
Bảo đảm an toàn cho gia đình và những người xung quanh. Cháy thường xảy ra trong đêm.
giúp đỡ bất cứ người nào không có biện pháp tính
Không sử dụng. Không nên xả xe đạp điện, xe máy điện, điện thoại để qua đêm.
Thiết bị điện bắt buộc phải sử dụng.
Cần để cách vật liệu dễ cháy ít nhất 50 cm.
Chuẩn bị phương án thoát nạn khi cháy xảy ra.
Lắp đặt thiết bị cảnh báo cháy sớm, báo rò rỉ khí ga.
An toàn cuộc sống của bạn là hạnh phúc của chúng tôi.
Mong ước trong năm mới của các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đó là sự an toàn và bình yên của mỗi người dân, mỗi gia đình. Và đó cũng là lời chúc của những người.
Làm chương trình Alo 114 chúng tôi muốn gửi tới quý vị khán giả trước thời điểm chúng ta sắp bước sang năm mới Nhâm Dần 2022 và chúng ta hãy cùng chúc cho lực lượng.
hãy đăng kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé